Theo thông tin từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, thì 2 tháng đầu năm 2020.
Hàng loạt các mặt hàng nông sản, thủy sản giảm cả sản lượng cũng như là giá trị xuất khẩu.
Kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản tháng 2 ước đạt 2,57 tỷ đô la Mỹ.
Đưa tổng giá trị xuất khẩu 2 tháng đầu năm ước đạt 5,34 tỷ đô la Mỹ, giảm 2,8% so với cùng kỳ năm 2019.
Ngoài lâm sản có giá trị xuất khẩu tăng, hầu hết các mặt hàng khác đều có giá trị kim ngạch giảm.
Trong đó các mặt hàng nông sản chính giảm 4,3%, xuất khẩu thủy sản giảm 15,9%, xuất khẩu chăn nuôi giảm 9,6%.
Giá trị xuất khẩu các mặt hàng lâm sản chính ước đạt 1,62 tỷ usd, tăng 10.
Bốn thị trường xuất khẩu các mặt hàng nông lâm thủy sản chính của Việt Nam gồm Trung Quốc, Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc.